Quốc gia 50 năm chiến thắng Đồng Lộc đã được tổ chức trọng thể vào tối qua ngày 21 tháng 7 tại khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
xin chào và hẹn gặp lại